Thưa quý vị, trong xã hội hiện đại với công việc bận rộn thì có người giúp việc sống chung.
Là một giải pháp tối ưu để đảm bảo việc nội trợ trong gia đình và dần trở thành một thành viên thân thiết.
Tuy nhiên, điều này cũng luôn tiềm ẩn nguy cơ rủi ro cho gia đình của chủ hộ.
Mới đây tại quận 5 thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ án dàn cảnh cướp tài sản.
Mà chủ mưu lại chính là người giúp việc thân cận.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm đang tạm giữ đối tượng Lê Thị Hồng, 35 tuổi.
Lê Thị Dư 72 tuổi, Nguyễn Quốc Thái 27 tuổi, Lê Hoàng Khanh 42 tuổi.
Bùi Thị Thảo, 26 tuổi là vợ của Khanh và Trần Minh Trung, 37 tuổi để điều tra hành vi cướp tài sản.
Các đối tượng này đã thực hiện hành vi cướp tài sản của một gia đình.
Nằm trong hẻm 320 đường Trần Bình Trọng, phường 4, quận 5.
Trong nhóm này đáng chú ý nhất là đối tượng Lê Thị Dư.
Người này đã có tới 30 năm làm giúp việc và sinh sống chung nhà với gia chủ.
Thế nên khi bị bắt, gia đình bị hại cũng không ai ngờ.
Dư lại là đối tượng chủ mưu trong vụ dàn cảnh.
Bị cướp vào nhà khống chế, cướp đi 1,7 tỷ đồng và 49.000 đô la Mỹ.
Các thành viên tham gia vụ cướp đều là những người thân của bà Dư.
Với tất cả các dấu hiệu nghi vấn ban đầu thì chúng tôi xác định ngay là.
Cái nghi vấn nhất là cái này là có sự câu kết từ người giúp việc.
Tại với tất cả những cái hành vi diễn biến đều có camera của gia đình gây lại.
Thì chúng tôi cũng đánh giá ban đầu và tiến hành cắt mũi.
Truy xét, rà soát các mối quan hệ của.
Những người giúp việc này cũng như là bằng các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an.
Thì trong vòng 2 tiếng chúng tôi đã áp sát và tiến hành kiểm tra căn phòng trọ tại quận Bình Tân.
Và khi chúng tôi ập vào kiểm tra thì là các đối tượng này mang hai cái bao tiền vừa cướp được để tẩu tán.
Nhưng mà đã bị lực lượng trinh sát kịp thời khống chế bắt giữ và nhanh chóng đấu tranh.
Thì các đối tượng thừa nhận hành vi của mình.
Qua quá trình sinh sống thì thấy.
Anh chị chủ nhà này là kinh doanh vàng bạc, rất có nhiều tài sản mà để trong cái ngăn phòng này.
Trong quá trình đó, người giúp việc này thì cũng có rất là nhiều cái khoản nợ bên ngoài và qua.
Thông tin tụi tôi nắm thì cũng có chơi cờ bạc, thành ra là trong quá trình là túng quẫn nên.
Đã suy nghĩ ra cái việc là dàn cảnh lên cái việc cướp này.
Ngoài vụ án trên, trong những năm gần đây, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố cũng đã nhận.
Được nhiều đơn tố giác.
Những vụ án trộm cắp tài sản và phá nhiều vụ án khác liên quan đến người làm thuê, người giúp việc ở.
Lại chung với gia đình, thậm chí còn có vụ thảm sát thương tâm. Điển hình như vụ người làm thuê thảm.
Sát 5 người trong gia đình ở quận Bình Tân dịp cận Tết năm 2019. Để tránh được những nguy cơ trên.
Thiếu tá Phạm Ngọc Tuấn Dũng đưa ra những cảnh báo.
Chúng ta không đánh đồng hết tất cả những người giúp việc nhà trong các gia đình hiện nay, nhưng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an Thành phố Hồ Chí Minh cũng có một số cái cảnh báo đến người dân.
Khi chúng ta tuyển chọn nhận những người giúp việc nhà vào để phụ giúp những công việc nhà cho.
Gia đình chúng ta thì điều đầu tiên là chúng ta phải kiểm tra thật kỹ các giấy tờ tùy thân từ.
Căn cước, kể cả hộ khẩu hay những cái giấy tờ khác. Song song đó, chúng ta cũng phải thông qua những cái.
Người mà giới thiệu, những người giúp việc này hoặc những cái trung tâm giới thiệu để chúng ta tìm.
Hiểu thêm về cái hoàn cảnh gia đình của cái người sẽ là giúp việc nhà cho chúng ta.
Không chỉ là bản thân người giúp việc mà kể cả các mối quan hệ trong gia đình họ, chúng ta phải kiểm.
Tra xem họ bản thân họ cũng như gia đình họ có phải là cờ bạc hay không, hay là có nhiều vấn đề về nợ nần.
Ngoài ra, các chủ hộ gia đình, cơ sở sản xuất kinh doanh cần thường xuyên nắm bắt tâm tư người làm.
Thuê để biết được các vấn đề về tiền của họ, nhất là không nên để tiền bạc tư trang hay tài.
Sản có giá trị trong nhà để tránh việc người làm người giúp việc biết mà phát sinh lòng tham.